Tính đến 18 giờ ngày hôm nay 25 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 74 người bị nhiễm virus Zika tại 17 trong số 24 quận huyện.
Hiện nay diệt muỗi và diệt loang quăng là việc làm cần thiết nhất để phòng chống bệnh này lây lan ra diện rộng.
Trong đó một số quận huyện đã có nhiều biện pháp để kiểm tra, xử lý, nâng cao ý thức của người dân trong công tác phòng chống Zika.
Những khu nước đọng, ao tù là nơi chứa nhiều lăng quăng, đặc biệt những bể chứa nước các công trình xây dựng là nơi sinh sôi nảy nở của bọ gậy, lăng quăng.
Chính vì vậy, việc tuyên truyền cho các chủ thầu công trình xây dựng trong việc diệt bọ gậy lăng quăng để ngăn ngừa sự lây lan của sốt xuất huyết và Zika đang được các địa phương tại thành phố thực hiện.
Hướng dẫn cho đơn vị thi công cách diệt lăng quăng, ví dụ như không để nước.
Đọng lâu ngày phải hút nước thường xuyên và khắc phục nếu có hố ga hay là những cái vấn đề nào thì nhanh chóng mà đưa lấp đi, không có để đọng nước.
Còn có hướng dẫn ví dụ như lỡ mà cái có kéo dài thì phải đổ nhớt hoặc là đổ những cái hóa chất mà không làm cho con lăng quăng nó sống.
Thì chị cũng thấy ở trong công trình thì nếu mà bình thường nó có chứa lăng quăng thì sẽ có muỗi, mà mình vô bữa nay thì không thấy muỗi.
trong đó tân phú lập quận
Phú là quận đang trên đà đô thị hóa nhanh, có hàng trăm công trình lớn nhỏ đang thi công dang dở, nhiều bãi đất trống.
Đây cũng là địa bàn dân cư đông với trên 47% là cư dân nhập cư.
Nhiều khu phòng trọ có diện tích chật hẹp, hệ thống cống rãnh không có thông thoát, gây ứ đọng nước sinh hoạt, nước mưa.
Có những cái công trình xây dựng là nó còn nó đang tiến hành nó làm thì mình vận động nó hoặc là mình nó dễ hơn.
Còn có những cái công trình mà nó thiếu vốn cái gì.
Nó bỏ rồi nó để lại những cái tồn đọng mà trong cái đó thì mình cũng khó vô.
Mà vô được rồi là mình cũng xử, rồi nó cũng có lại.
Nghĩa trang là nó có những cái chậu nước đó mình đâu dám đập.
Cho nên mình bỏ cái Abate vô, cái thuốc mà Abate vô để mà nó muỗi nó không phát sinh.
Hiện nay, ngành y tế quận Tân Phú đã khoanh 68 vùng nguy cơ với 45 vùng nguy cơ vừa để thực hiện tổng vệ sinh môi trường, xử lý vật chứa có lăng quăng.
Và khoanh vùng diệt mũi tại 16 vùng nguy cơ cao.
Trong điều kiện bệnh Zika đang lan nhanh, các cán bộ y tế đã nhận được sự hỗ trợ của các tổ chức như đoàn thanh niên, hội phụ nữ, mặt trận Tổ quốc, khu phố.
Khi mà xử phạt thì mình giải thích cho họ hiểu.
Bởi vì khi mình đến mình kiểm tra, mình nói cho họ biết được là cái nguy cơ cái công trình xây dựng này nó có thể bùng phát dịch trên địa bàn phường.
Và yêu cầu họ phải phối hợp với mình để làm cái công tác phòng chống dịch bệnh.
Đa số là các cơ sở họ đều chấp hành rất là tốt.
Sau khi đó mình tái kiểm tra để sau xử phạt đó thì họ chấp hành tương đối tốt.
Họ dọn dẹp sạch bởi vì là họ biết được rằng là nếu như họ để còn phát sinh lăng quăng thì họ sẽ bị phạt.
Bệnh Zika chủ yếu là do muỗi gây ra.
Vì vậy người dân nên tăng cường diệt lăng quăng bằng cách úp các dụng cụ chứa nước trong nhà như chum, vại, bình bông, vật chứa nước thờ cúng.
Trong thời gian gần đây, phường Phú Thạnh, quận Tân Phú cũng đã xử phạt 3 điểm vi phạm tích trữ nước chứa lăng quăng với tổng số tiền 6 triệu đồng.
Đây cũng là nhiệm vụ việc làm cần thiết để nâng cao ý thức cho người dân trong việc phòng chống dịch.